Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 67 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam ngày 27 tháng 2 năm 1955.
Ngày 27 tháng 2 năm 2022, lãnh đạo Công an thành phố Cần Thơ đã đến thăm và chúc mừng các y bác sĩ.
Nhân viên y tế Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ, Sở Y tế thành phố, Bệnh viện Đa khoa thành phố.
Và Bệnh viện Công an thành phố Cần Thơ.
Tại các nơi đến, đoàn đã ghi nhận và đánh giá cao những cống hiến hy sinh của đội ngũ y bác sĩ.
Nhân viên y tế trong công tác khám chữa bệnh cho nhân dân, cán bộ, chiến sĩ trong lực lượng.
Nhất là trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, mong muốn lãnh đạo, viên chức, y bác sĩ.
Tiếp tục phát huy y đức, tinh thần trách nhiệm, nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ.
Phát huy tinh thần đoàn kết, huy động các nguồn lực, nỗ lực cố gắng vượt qua mọi khó khăn.
Góp phần tích cực vào công tác chăm sóc và bảo vệ sức khỏe cho nhân dân, cán bộ, chiến sĩ công an thành phố.
Đồng thời mong muốn trong thời gian tới, công tác phối hợp giữa hai lực lượng y tế và công an.
Ngày càng chặt chẽ, đảm bảo tốt an ninh trật tự tại các cơ sở khám chữa bệnh.
Đặc biệt là công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 trong tình hình mới.
Trước đó, công an thành phố cũng đã tổ chức các đoàn đến thăm, chúc mừng các y bác sĩ.
Nhân viên lao động tại các bệnh viện trên địa bàn thành phố.
Tại tỉnh Vĩnh Long, lãnh đạo công an tỉnh đã đến thăm chúc mừng đội ngũ y bác sĩ.
Tại Sở Y tế tỉnh, Bệnh viện Y Dược Cổ truyền tỉnh và Bệnh viện Đa khoa Vĩnh Long.
Trong năm 2021, các chiến sĩ áo trắng là những chiến sĩ tiên phong trên tuyến đầu chống dịch.
Đã có những đóng góp, cống hiến rất lớn trong công tác chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.
Và đặc biệt là trong công tác phòng chống dịch covid mười chín tại địa phương.
Tại đây, lãnh đạo các đơn vị đã bày tỏ niềm vui.
Và cảm ơn trước sự quan tâm của Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Vĩnh Long.
Đối với lực lượng làm nhiệm vụ trên lĩnh vực y tế nhân ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Đồng thời sẽ tiếp tục thắt chặt mối quan hệ gắn bó với lực lượng công an trong công tác.
Đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống dịch covid mười chín.
Phục vụ tốt sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của tỉnh nhà.
Thưa quý vị, nhắc tới Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an.
Nhiều người chỉ nghĩ đây là cơ sở khám chữa bệnh bằng phương pháp y học cổ truyền.
Thế nhưng trong những năm qua, bệnh viện đã có nhiều đổi mới trong điều trị y học cổ truyền.
Kết hợp với y học hiện đại và nhờ những nghiên cứu ứng dụng mới.
Bệnh viện đang từng ngày đáp ứng tốt nhu cầu khám chữa bệnh cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Đặc biệt là trong thời điểm dịch bệnh vẫn đang bùng phát mạnh ở nước ta.
Đây là một trong những công việc hàng ngày của bác sĩ Phan Thanh Hải.
Tại khu vực chăm sóc điều trị cho bệnh nhân covid mười chín.
Vừa thăm khám, kiểm tra khả năng đáp ứng thuốc y học cổ truyền.
Vừa động viên tinh thần người bệnh.
Nhờ những nỗ lực của bác sĩ Hải và đồng nghiệp, sức khỏe của bệnh nhân cũng nhanh phục hồi hơn.
Công suất làm việc, những cái thời gian làm việc thì nó cũng phải kéo dài ra.
Có người phải làm khuya hơn, dành nhiều thời gian bên ngoài giờ hơn.
Thời gian tham gia công tác trực như công tác khác thì cũng rút ngắn lại.
Như bình thường chúng tôi khoảng một tuần khoảng 2 buổi.
Bây giờ tăng lên 3 hoặc 4 buổi một tuần.
Cái này nó rất là khó khăn, đặc biệt đối với chị em phụ nữ mà đang nuôi con nhỏ.
Thì thực sự là cũng rất khó khăn.
Ngay từ khi có quyết định tăng cường khoa phòng, sắp xếp nhân lực y tế.
Điều trị cho bệnh nhân covid mười chín là cán bộ chiến sĩ thân nhân công an.
Công tác khám sàng lọc cho những trường hợp có biểu hiện ho sốt.
Luôn được kiểm tra giám sát ngay từ đầu.
Hoạt động điều trị của các khoa luôn kết hợp đảm bảo các biện pháp phòng ngừa.
Để bảo vệ sức khỏe cho nhân viên y tế và người bệnh.
Hiện tại anh em thì cũng đang ăn ở tập trung ở khu vực này.
Cách ly rồi thì theo dõi và.
Tiếp tục điều trị, thậm chí một số anh chị em mà không có triệu chứng.
Hoặc triệu chứng nhẹ đang nằm điều trị ở trong đây thì cũng hỗ trợ chúng tôi.
Công tác thăm khám rồi thì chăm sóc bệnh nhân để cho ở phòng ngoài.
Chúng tôi có thể làm các thủ tục hành chính.
Như vậy là khối lượng công việc nó rất là lớn.
Hiện nay, bệnh viện đang tiếp tục hoàn thiện các loại thuốc y học cổ truyền.
Ứng dụng phòng và điều trị cho các bệnh nhân covid mười chín.
Góp phần phát huy thế mạnh y học hiện đại, kết hợp y học cổ truyền trong công tác phòng chống đại dịch.
Các sản phẩm y học cổ truyền nói chung, không những của viện và của các đơn vị.
Bệnh viện y học cổ truyền trên toàn quốc đều có tác dụng tăng sức đề kháng cho nhân dân.
Và cũng kết hợp điều trị để làm giảm cái ngày điều trị trung bình của bệnh nhân.
Giảm triệu chứng, giảm cái tỷ lệ diễn biến nặng.
Và một cái hơn.
Nữa là chống được, làm giảm được cả cái hội chứng gọi là hội chứng hậu Covid.
Hội đồng khoa học bệnh viện cũng đã mạnh dạn đề xuất với lãnh đạo bộ.
Lãnh đạo bộ cũng đã đồng ý chủ trương cho một cái đề tài nghiên cứu cấp bộ.
Về cái bài thuốc Ngọc Bình Phong Gia Sư Tâm Liên.
Thì trên cơ sở là kinh nghiệm điều trị thực tế cũng như là các cái chỉ số.
Chỉ tiêu đánh giá cụ thể thì chúng tôi sẽ rút ra được những kết luận.
Nó có tính chất khoa học hơn và chính xác hơn.
Với những đổi mới trong công tác.
Khám chữa bệnh, không ngừng nghiên cứu khoa học, hợp tác quốc tế.
Đội ngũ bác sĩ được đào tạo chuyên sâu và học tập, nghiên cứu sinh ở nước ngoài.
Bệnh viện Y học cổ truyền Bộ Công an đang là địa chỉ tin cậy của cán bộ.
Chiến sĩ và nhân dân trong việc khám điều trị bệnh.